Kính chào và mời quý vị và các bạn cùng đến với bản tin nhanh 20 giờ với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 15 tháng 7, tại thành phố Đà Nẵng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Giữa xe container và xe máy khiến cho một em nhỏ tử vong tại chỗ.
Nguyên nhân vụ tai nạn vẫn đang được điều tra làm rõ.
Vào thời điểm trên tại tuyến đường Nguyễn Hữu Thọ, xe container mang biển kiểm soát 43H 012.
Kéo theo rơ móc do tài xế Trần Ngọc Huy, 32 tuổi, điều khiển theo hướng từ Lê Đại Hành về quận Hải Châu.
Khi đến nút giao với Xô Viết Nghệ Tĩnh, xe container rẽ phải bất ngờ va chạm với xe máy.
Do chị Đào Tú Hương 39 tuổi điều khiển, chở theo hai cháu nhỏ là Lê Hoàng Bảo Hân 11 tuổi.
Và Lê Gia Hưng 3 tuổi lưu thông cùng chiều.
Hậu quả cháu Hưng bị cuốn vào xe container tử vong tại chỗ.
Chị Hương và cháu Hưng bị thương được đưa đi cấp cứu.
Hai đối tượng Nguyễn Cao Sơn 48 tuổi và Võ Văn Cảnh 40 tuổi.
Vừa bị công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra và làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, khi đi qua một tiệm tạp hóa ở xã Xuân Thọ.
Phát hiện một người phụ nữ đang cầm điện thoại.
Sơn giả vờ vào mua đồ rồi cướp giật chiếc điện thoại.
Lên xe, Cảnh đợi sẵn rồi dồ ga tẩu thoát.
Tài sản cướp giật được chúng mang bán được gần 2 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Được biết hai đối tượng đều nghiện ma túy.
Sơn có hai tiền án về tội cướp tài sản và trộm cắp tài sản.
Còn Cảnh có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Ngọc Phương.
Sinh năm 1971, trú tại huyện Cẩm Khê về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo đó, tại khu Xuông 1 xã Hương Lung, huyện Cẩm Khê.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính đối với anh Phạm Anh Duy.
Điều khiển xe mô tô và chở theo sau là Nguyễn Ngọc Phương.
Cả hai đều không đội mũ bảo hiểm.
Kiểm tra nồng độ cồn trong hơi thở của Duy.
Kết quả là 0,573 mg trên lít khí thở.
Tổ công tác đã lập biên bản Phương có hành vi chửi bới dùng.
Dùng tay xé niêm phong trên xe máy.
Phương còn đấm đồng chí Hà Viết An, thành viên tổ tuần tra.
Khiến cho đồng chí An bị bầm tím, sưng nề vùng thái dương.
Đôi mắt bị đỏ sung huyết.
Lực lượng đồn biên phòng Lạch Kèn, bộ đội biên phòng Hà Tĩnh.
Vừa phối hợp với tổ đồng quản lý nghề cá ven bờ số 2.
Thuộc xã Xuân Yên, huyện Nghi Xuân.
Tiếp tục bắt giữ thêm hai tàu đánh cá của ngư dân tỉnh Thanh Hóa.
Đánh bắt hải sản trái phép.
Hai tàu cá mang biển kiểm soát TH 1402 TS.
Do Hoàng Văn Tấn làm chủ phương tiện.
Và tàu cá.
mang mình kiểm soát th một nghìn bốn trăm linh hai ts

Do anh Nguyễn Đức Cửu.
Làm chủ phương tiện đã bị phát hiện đánh bắt trái phép.
Cùng trên hai tàu cá còn có 6 thuyền viên khác.
Đều quê ở thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Từ đầu tháng 7 năm 2023 đến nay.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ.
Tám phương tiện tàu cá ngư dân tỉnh Nghệ An và Thanh Hóa.
Có hành vi dùng lưới giã cào kích điện.
Đánh bắt hải sản trái phép.
Công an thị xã Kinh Môn phối hợp với.
Cục Quản lý Thị trường Hải Dương.
Phát hiện một hộ kinh doanh tàng trữ.
Và sơ chế hơn 2,3 tấn sản phẩm động vật.
Bốc mùi hôi thối.
Mục đích thu mua về để sơ chế và xuất bán kiếm lời.
Cơ sở bị phát hiện là hộ kinh doanh.
Ở phố Nhất Sơn, phường Thái Thịnh, thị xã Kinh Môn.
Do ông Lương Văn Bình làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện hơn
Tấn nội tạng, sản phẩm động vật.
Gồm lòng lợn, mỡ đông lạnh, mỡ nước.
Lòng lợn khô chứa đựng trong.
Bao tải dứa, túi ni lông và can nhựa.
Bước đầu chủ hộ kinh doanh khai nhận.
Toàn bộ số sản phẩm này được thu mua trôi nổi.
Trên thị trường và đều không có hóa đơn chứng từ.
Giấy tờ, tài liệu chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 giờ.
Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn.
Cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.